hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Là thủ phạm đã gây ra vụ án giết người cướp tài sản trên địa bàn. Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 5, Nguyễn Văn Dũng đã bắt xe từ Hà Nội xuống Hà Nam với ý định thuê xe ôm để giết và cướp tài sản.
Dũng đã thuê của ông Nguyễn Công Tư trở đến địa phận xã Chân Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam để thực hiện hành vi giết người, lấy tài sản gồm một điện thoại di động, một dao bấm và một xe máy cùng với nhiều giấy tờ mang lên Hà Nội để cầm cố được 6 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt được Dũng khi đối tượng đang lẩn trốn tại Thanh Hóa.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi toàn bộ vật chứng của vụ án và chiếc xe máy của nạn nhân.
Còn trong sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án Lê Thị Huệ, thường trú tại Lào Cai về tội lừa đảo chiếm đoạt 239,1 tỷ đồng của nhiều người khác.
Trong thời gian từ ngày 12 tháng 12 năm 2016 đến năm 2017, Lê Thị Huệ đã trực tiếp đến các chi nhánh ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tại Lào Cai để gửi 61 sổ tiết kiệm đứng tên những người cho Huệ vay.